Con người với con người mà mỗi chiến sĩ công an phải vượt qua.
Vậy yếu tố này đã được đạo diễn đưa vào trong phim như thế nào ạ?
Cần thêm những yếu tố hư cấu để sao để cái vụ án đấy nó không phải là chỉ cụ thể cho từng vụ án.
Mà các cái chiến công đó, các nhân vật đó, các những nhân vật trong cái vụ án đấy.
Kể cả tội phạm cũng như công an ấy, nó có tính điển, nó vừa có tính điển hình nhưng nó có tính khái quát hơn.
Để mà người ta có thể liên tưởng đến nhiều vấn đề khác của xã hội.
Đấy cũng là một cái mà chúng tôi sẽ cố gắng để khắc họa sâu trong bộ phim này.
Tham gia vào dự án phim lần này thì có rất nhiều những cái diễn viên nổi tiếng đã quen mặt với khán giả.
Và cũng có không ít những cái diễn viên mới vào nghề.
Vậy trong cái việc tuyển chọn diễn viên thì anh có lựa chọn theo kiểu đo ni đóng giày không ạ?
Thì chúng tôi đã có những bạn mà chúng tôi đã nghĩ đến đảm trách những cái nhân vật mà quan trọng trong phim.
Bởi vì dựa trên các yếu tố về ngoại hình cũng như là khả năng diễn xuất.
Cũng như là cái sức lan tỏa, sự ảnh hưởng.
Bởi vì thật ra để đóng, ví dụ đóng, tôi nói ví dụ để đóng một vai cảnh sát thôi.
Thì bản thân quan điểm của tôi là tất cả những thành viên trong cái đội số 7 đấy.
Là các bạn đều phải có những kỹ năng cơ bản để người ta khán giả tin được đào tạo căn bản.
Ví dụ khả năng về võ thuật, rồi là những cái ngoại hình, những cái thể chất, sức khỏe, diện mạo, thần thái.
Là phải thoát được cái tính cương quyết. Bên cạnh đó.
Chúng tôi cũng muốn mang đến những cái góc nhìn mới lạ.
Chúng tôi cũng quan tâm đến một số các cái gương mặt mới.
Xin cảm ơn đạo diễn Mai Hồng Phong đã tham gia cuộc trò chuyện này ạ.
Vâng, đúng như những gì mà đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Mai Hồng Phong chia sẻ.
Làm phim về đề tài hình sự chưa bao giờ là điều dễ dàng.
Bởi ngoài yêu cầu khắt khe về nghiệp vụ thì một đòi hỏi bắt buộc đối với các diễn viên.
Là phải nắm vững những động tác, kỹ chiến thuật chiến đấu cơ bản của lực lượng công an.
Để rõ hơn về những điều không dễ dàng này, ngay sau đây mời quý vị khán giả.
Theo dõi những hình ảnh đầy nguy hiểm và ấn tượng của buổi casting võ thuật.
Đội điều tra số 7 tại trường quay S1 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trường quay S1 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Ngay từ đầu giờ sáng, hàng trăm diễn viên võ sư đã có mặt trong buổi casting võ thuật.
Những đạo cụ, thùng phi, bìa cắt tông, súng.
Dao gậy phục vụ cho buổi casting võ thuật đã được sắp xếp cẩn thận.
Theo ý đồ của đạo diễn võ thuật Đăng Tam Thuận.
Không khí càng nhộn nhịp, khẩn trương và nóng dần khi các động tác đánh bắt.
Quật ngã đối tượng được võ sư Đăng Tam Thuận, đạo diễn võ thuật trong phim Đội điều tra số 7.
Và võ sư Cao Bá Nhất không ưng ý, yêu cầu các diễn viên thực hiện lại.
Và chỉnh sửa từng động tác, thế đánh, cách ngã.
Là đạo diễn võ thuật trong dự án phim quan trọng này, võ sư Đăng Tam Thuận.
Võ sư Cao Bá Nhất chạy như con thoi, hò hét khản giọng, thậm chí là mô phạm từng động tác trước.
Để diễn viên làm theo, ngã theo, lăn lộn theo, đánh theo.
Theo sát các diễn viên từ những ngày đầu tập luyện.
Võ sư Đăng Tam Thuận và võ sư Cao Bá Nhất có những đòi hỏi khắt khe.
Nói đến đội 7 thì gần như ai cũng hiểu đây là một cái đội trọng án rất là đặc biệt.
Chính vì vậy thì toàn bộ các thành viên của đội trọng án đều là các bạn phải biết võ thuật.
Thì như vậy thì vào trong phim các bạn ấy mới có thể là đảm trách tốt được cái vai diễn của mình.
Diễn tả các cảnh hành động trong phim sao cho như thật là thử thách lớn nhất đối với các diễn viên.
Và cả chính đạo diễn võ thuật trong quá trình thực hiện bộ phim này.
Ở đây là cái việc mà dùng vũ khí, các cái công cụ hỗ trợ, ví dụ như là súng còng rồi là dùi cui.
Thì cái võ thuật là một cái yếu tố không thể thiếu được. Thế và các cái.
Khi thể hiện hình tượng người chiến sĩ công an thì những cái đòi hỏi ấy bắt buộc diễn viên phải tập với các võ sư.
Và ở đây chúng ta không có cát ca đơ.
Diễn viên làm thật.
Vào một cái vai giang hồ đi tù về, xong rồi vì hoàn cảnh xong lại đi buôn bán vũ khí.
Và bị công an bắt mà cái vai này là nó cũng phải đánh đấm rồi nhào lộn rồi khóa tay các thứ cũng rất là vất vả.
Rồi nhào rồi còng tay mà mới tập thôi, các bạn ấy đã coi như là còng đau hết cả cổ tay rồi.
Cái bộ phim này nó tạo cho tôi khá là nhiều áp lực.
Áp lực đầu tiên đó là đạo diễn rất là tin tưởng chúng tôi khi để giao cho chúng tôi phụ trách về cái mảng võ thuật trong cái phim này.
Tuy nhiên cái phim này nó lại có một cái.
Nó rất là đặc biệt là bởi vì phim lại làm trong ngành công an.
Vì vậy lại làm về các chiến sĩ công an, vì vậy làm sao để chúng ta phải đưa ra được các cái đòn thế kỹ thuật.
Về võ nó phải phù hợp đối với cả cái nghiệp vụ của bên ngành công an.
Thì đây là một trong những cái áp lực rất là lớn đối với chúng tôi.
Làm sao để chúng tôi phải nghiên cứu các cái.
Từng phân đoạn một.
Đấy, để làm sao để các bạn làm sao các cái vai diễn của công an nó.
Phải toát lên được cái vấn đề là bạn vừa có cái tính nhân văn, tính giáo dục.
Và gần như là để khống chế bắt tội phạm là chính.
Thì cái đấy là một trong những cái điều kiện nó khá là đặc biệt cũng như là.
Nó là một trong cái áp lực rất là lớn để chúng tôi làm sao để tránh những cái vấn đề sai sót.
Để gánh vác vai diễn nặng ký.
Và xuyên suốt.
Bộ phim, diễn viên Hà Việt Dũng cùng đồng nghiệp.
Không có cách nào khác là phải ngày đêm tập luyện để lĩnh hội các chiêu thức, đòn thế, các kỹ chiến thuật vây bắt.
Quật ngã đối tượng dưới sự kèm cặp trực tiếp của các võ sư.
Tuy nhiên, quá trình tập luyện này, Hà Việt Dũng không tránh khỏi những chấn thương.
Diễn viên hành động ấy thì phần lớn là nó.
Rất là nguy hiểm bởi vì các bạn ấy sẽ phải diễn thực tế.
Thì chính vì vậy thì chúng tôi cũng đã đưa ra một cái giải pháp đó là.
Cố gắng làm sao để là đưa các bạn đến.
Từng bối cảnh một.
Để làm sao ở các bối cảnh các bạn phải làm quen với từng bối cảnh, làm quen với từng kỹ thuật động tác ở đó.
Và chú trọng đến cái vấn đề về an toàn bảo hiểm cho các bạn.
Tôi vào vai Vân Quỳnh trong phim.
Đội điều tra số 7.
Và cái vai này với tôi thì khá là nặng nề bởi vì.
Đây là lần đầu tiên mà tôi tham gia một bộ phim hành động.
Mà lại còn về hình sự.
Và tôi đã phải chuẩn bị.
Nửa tháng để tập luyện.
Cái vai này.
Bởi vì là cái vai Vân Quỳnh này.
Sẽ hành động rất là nhiều.
Đặc biệt là với những tội phạm đặc biệt nữa.
Tập luyện kỹ càng hơn.
Là một diễn viên.
Người dẫn chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Tham gia vào dự án phim lần này.
Minh Hương cũng phải trải qua quá trình tập luyện căng thẳng.
Để thực hiện hết toàn bộ phân cảnh hành động trong phim.
Bằng chính sức lực của mình.
Để đảm nhận vai diễn Đại úy Thanh Hằng.
Điều tra số 7.
Cũng rất là áp lực.
Bởi vì là.
Nó xoay quanh về vấn đề vây bắt những tội phạm.
Cụm cán của.
Chính vậy mà để đảm nhận vai này thì Miên phải chuẩn bị cho mình cái kỹ năng về võ thuật.
Bền bỉ trong thể lực.
Và để làm được điều đó thì My đã phải liên hệ tới.
Trung tâm huấn luyện.
Đội hình sự.
Cũng như là.
Các võ sư trong bộ phim.
Thì họ đã giúp cho Minh Hương là.
Tập những cái thế võ.
Và thực sự là Minh Hương cũng đã có trải qua một tháng rồi, và ngày hôm nay như mọi người có thể nhìn thấy là.
Đây là một buổi casting rất là.
Rõ ràng và cũng rất là chuyên nghiệp.
Của Cục Truyền thông đã.
Dành cho bộ phim như này.
Và tất cả mọi người đều được thử.
Thử hành động với nhau.
Và có những cái phân đoạn mà mọi người phải diễn.
Là dự án đầu tiên trong năm.
Đồng thời cũng đánh dấu sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân.
Sau nhiều năm vắng bóng ở mảng phim truyện.
Đội điều tra số 7.
Xoay quanh một nhóm 6 cảnh sát.
Trong đội điều tra trọng.
Án gồm Lê Minh.
Phó đội trưởng.
Chuyên gia tâm lý.
Điều tra viên.
Kỹ thuật IT.
Chuyên gia pháp y.
Với một kịch bản phim hay.
Dầu kịch tính.
Được chấp bút bởi nhóm biên kịch.
Thuộc Điện ảnh Công an Nhân dân.
Những chiến sĩ công an có điều kiện được tiếp xúc với những vụ án nhiều năm qua.
Cùng sự tham gia của các đạo diễn.
Diễn viên nổi tiếng và tâm huyết.
Đội điều tra số 7.
Sẽ tạo được dấu ấn cảm xúc và chạm tới trái tim khán giả.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ANTV kết nối tuần này.
Quý vị hãy đồng hành.
Và tiếp tục tương tác với INTV kết nối.
Để không bỏ lỡ những câu chuyện hậu trường thú vị.
Mọi ý kiến đóng góp quý vị khán giả có thể gửi về cho chúng tôi.
Qua hòm thư điện tử.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.